Thưa quý vị và các bạn, từ thuở xa xưa, trải qua quá trình lao động sản xuất và sinh hoạt thường ngày.
Người xứ Thanh đã hình thành nên đời sống văn hóa tinh thần phong phú, sáng tạo ra nhiều giá trị nghệ thuật dân gian độc đáo.
Trong đó nổi bật là các làn điệu dân ca, dân vũ truyền.
Thống. Trong chuyên mục Trang địa phương của kênh Truyền hình Nhân dân hôm nay.
Mời quý vị và các bạn cùng tìm hiểu về những làn điệu dân ca dân vũ xứ Thanh do Đài Phát thanh và Truyền hình Thanh Hóa thực hiện.
Từ thuở xa xưa, trải qua quá trình lao động sản xuất và sinh hoạt thường ngày.
Người xứ Thanh đã hình thành nên đời sống văn hóa tinh thần phong phú, sáng tạo ra nhiều giá trị nghệ thuật dân gian độc đáo.
Trong đó, nổi bật là các làn điệu dân ca dân vũ truyền thống.
Qua nhiều thế kỷ, những lời ca, câu hát, những điệu vũ ấy trở thành hồn cốt quê hương xứ sở.
Làm nên một phần bản sắc văn hóa của xứ Thanh địa linh nhân kiệt.
Thưa quý vị và các bạn.
Dân ca dân vũ Đông Anh là di sản văn hóa đặc sắc của xứ Thanh.
Qua hàng trăm năm lịch sử, những lời ca, tiếng hát của trò diễn này vẫn đang còn vang vọng mãi đến ngày hôm nay.
Làng Viên Khê nằm ở trung tâm xã Đông Anh, huyện Đông Sơn.
Dù ngày nay, cuộc sống hiện đại đã làm đổi thay nhiều thứ.
Nhưng Viên Khê vẫn giữ được vẻ đẹp thanh bình của một làng quê truyền thống.
Mảnh đất này chính là nơi đã sản sinh ra ngũ trò Viên Khê.
Thuộc hệ thống 12 trò diễn dân ca dân vũ Đông Anh nức tiếng trong cả nước.
Bà Nguyễn Thị Cốc là một trong những người cao tuổi nhất.
Làng Viên Khê tham gia biểu diễn dân ca dân vũ Đông Anh.
Từ lúc còn là thiếu nữ, nhờ có chút thanh sắc.
Bà đã được cha mẹ và các thầy truyền dạy kỹ năng biểu diễn ngũ trò.
Mấy chục năm trời tham gia hát múa.
Những lời ca điệu múa ngấm sâu vào tâm thức của bà.
Trở thành tình yêu và lòng tự hào sâu sắc.
Rồi là dân làng là ta mộ lắm.

Loại hình nghệ thuật này ra đời từ thời Bắc thuộc, do Tràng Cả Đại Vương, vị quan cai quản vùng Viên Khê xưa, truyền cho dân chúng. Tuy nhiên, theo
Nghiên cứu của một nhà khoa học, dân ca dân vũ Đông Anh vốn là lễ nhạc được hình thành.
bao gồm trống mõ phách
thế nhưng qua đôi tay khéo léo của các nghệ sĩ dân gian
đã trở thành những sai điệu vừa vui nhộn vừa độc đáo
Đời sống tinh thần cực kỳ phong phú của người nông dân.
Của các nghệ sĩ dân gian đã trở thành những giai điệu vừa vui nhộn vừa độc đáo. Chị ơi, chị đã tham gia diễn trò được lâu chưa ạ?
Tôi cũng may mắn là được sinh ra và lớn lên ở trên cái mảnh đất của nền dân ca.
Tôi yêu thích nền dân ca này nên tôi đi theo các đàn anh đàn chị.
Để xem các cụ dạy cho các đàn anh đàn chị.
Rồi mình ngấm dần cái nền dân ca này rồi yêu mến.
Rồi đến khi tôi lớn lên, tôi trưởng thành thì tôi về gia đình nhà chồng.
Thì được bố mẹ chồng truyền dạy cho các trò diễn được sâu hơn.
Và bố mẹ chồng tôi.
Truyền dạy cho tôi thì tôi được đi diễn từ năm 91 cho đến nay.
Dân ca dân vũ Đông Anh tuy mộc mạc giản dị.
Nhưng chứa đựng trong nó cả một dòng chảy văn hóa.
Được hình thành từ đời sống của nền văn minh lúa nước.
Mỗi lời ca, điệu múa đều thấm đẫm ân tình.
Gửi gắm bao nguyện ước và khát khao của người nông dân Việt Nam xưa.
Là nguồn gốc của ca trù hiện đại. Để gìn giữ giá trị nghệ thuật truyền thống của quê hương, năm 2006, câu lạc bộ hát nhà trò Văn Trinh ra đời.
Với 20 thành viên và được duy trì cho đến hôm nay.
Các thành viên của câu lạc bộ tuy không được đào tạo chuyên nghiệp.
Nhưng đều được lựa chọn từ những người có năng khiếu âm nhạc trong làng xã.
Nhiều ca nương kép đàn đã được cử tham gia các lớp rèn luyện kỹ năng biểu diễn.
Phải trải qua nhiều vất vả khổ luyện.
Những nghệ sĩ dân gian mới có thể biểu diễn thành thục.
Truyền tải được một phần tinh hoa của loại hình nghệ thuật tao nhã này.
Tiết cuối xuân.
Đứng giữa khung cảnh thiên nhiên tươi đẹp của vùng đất Văn Trinh xưa.
Nghe tiếng đàn đáy, tiếng trống phách vang vọng.
Mới thấy hết vẻ tinh túy trong nghệ thuật hát nhà trò.
Qua từng lời hát.
Người nghe, người xem có thể cảm nhận được vẻ đẹp của thiên nhiên, con người.
Khắc ghi công lao của các bậc tiền nhân tiên tổ.
Trong quá trình xây dựng và bảo vệ quê hương.
Ngày nay, theo dòng chảy thời gian.
Hát nhà trò Văn Trinh.
Cũng đã được cải biên một số ca từ mới.
Nhưng chất cổ truyền vẫn là thứ quan trọng nhất.
Làm nên giá trị đích thực cho loại hình hát xướng dân gian đặc sắc này.
Chị ơi, để hát cái nhà chòi Văn Trinh này thì cần có những cái kỹ thuật gì ạ?
Hát chân trò Văn Trinh thì rất là khó.
Nên mà khi mà hát được thì chúng ta phải có cái kỹ thuật là.
Phải tròn vành rõ chữ.
Chữ cho nó đúng với cái tiếng đàn, tiếng phách.
Thì mình nghe mới rõ.
Mà đặc biệt nữa là mình phải hát thật là rõ chữ ra.
Thì người nghe người ta mới hiểu.
Thưa anh, các cái kép đàn mà biểu diễn nhà trò Văn Trinh.
Thì cái thời gian tập luyện cũng khá là lâu đúng không ạ?
Nói chung là nó cũng hơi khó.
Vì cái nhạc này nó không có phím, không có gì cả.
Mà chỉ là thầy truyền lại, nghệ nhân truyền lại theo.
Theo ngón thôi.
Nghĩa là chỉ từng ngón một, bấm như thế nào vào chỗ nào.
Mỗi một tiếng hát là một tiếng đàn mà nó đi như thế nào.
Ở xứ Thanh, sông Mã là dòng sông mẹ.
Từ bao đời, dòng Mã Giang không chỉ cung cấp nguồn nước mát.
Hình thành nên những dải phù sa mỡ màu.
Kiến tạo xóm làng.
Mà còn góp phần sản sinh ra một đặc sản văn.
Hóa.
Trong quá trình con người chinh phục thác Gềnh.
Cải biến dòng sông thành con đường chuyển vận ngược xuôi.
Cũng bởi vậy, những câu hò vừa mang âm vực chắc khỏe.
Vừa trở nặng tâm tình.
Mênh mang sông nước.
Các làn điệu của hò sông Mã được hát theo lối xướng xô.
Một người giữ vai trò lĩnh xướng.
Những người khác đồng thanh phụ.
Họa theo.
Khi con thuyền ngược nước.
Những người chèo thuyền hát điệu hò đò.

Đò ngược dữ dội và chắc khỏe.
Như một hình thức lấy đà để vượt qua ghềnh.

Khi thuyền xuôi dòng.
nhịp điệu của hò cũng nhịp nhàng và chậm rãi hơn

Không chỉ có hò đò ngược, hò đò xuôi.

Các làn điệu của hò sông Mã còn bao.

Bến, Hò Mắc Cạn.

Mỗi làn điệu có thanh âm, khúc thức khác nhau.
Nhưng đều thể hiện được khí chất.

Và bản lĩnh phi phàm của người xứ Thanh.
Trên hành trình chinh phục dòng Mã Giang hùng vĩ.

Chứ một mình.
Hò sông Mã, hát nhà.

Dân ca dân vũ Đông Anh.
Và rất nhiều làn điệu dân ca trên mảnh đất xứ Thanh.

Vượt qua thách thức của thời.

Vượt qua cả những bề dâu thời cuộc.
Để tồn tại đến ngày hôm nay.
để rồi bằng sự giữ gìn và nâng niu
Bằng sự giữ gìn và nâng niu.
Của các thế hệ, những làn điệu dân ca.

Hòa thành dòng chảy văn hóa.
Không ngừng tưới tắm.
Và đắp bồi cho đời sống.
Từ thuở xa xưa.
Đến tận bây giờ.
đến tận bây giờ
Quý vị và các bạn vừa theo dõi phóng sự.
Những làn điệu dân ca dân vũ tiêu biểu của xứ Thanh.
Do phóng viên Đài Phát thanh và Truyền hình Thanh Hóa thực hiện.
Được phát trong chuyên mục Trang địa phương của kênh truyền hình Nhân dân.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.